Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới, cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID-19 cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin chúng tôi mới cập nhật. Bộ Y tế đã có công điện gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung
Tất cả các cơ sở sản xuất, kinh doanh dịch vụ, doanh nghiệp hoạt động trở lại trong trạng thái bình thường mới.
Lực lượng công an của tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông đang phối hợp làm rõ vụ việc một tài xế xe tải đi xét nghiệm khai tên giả.
Và sau hai lần test nhanh cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2 thì bất ngờ lên xe bỏ đi.
Lực lượng chức năng tỉnh Gia Lai đang tạm giữ một tài xế xe cứu thương có hành vi chở F0 rồi thả giữa trung tâm thành phố Pleiku.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Bộ Y tế đã có công điện gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế được giao nhiệm vụ tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 về việc chấn chỉnh công tác tiêm chủng vaccine.
Để ngăn chặn, nghiêm cấm mọi hành vi thu phí, trục lợi từ tiêm vaccine phòng COVID-19 dưới bất kỳ hình thức nào.
Công điện của Bộ Y tế do Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên ký ban hành nêu rõ, ngày 24 tháng 8 năm
2021, Bộ Y tế cũng đã có công điện số 1242 CD BIT gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế và các trường đại học về việc chấn chỉnh công tác tiêm vaccine COVID-19.
Nghiêm cấm mọi hành vi thu phí, trục lợi từ tiêm vaccine phòng COVID-19 dưới bất kỳ hình thức nào.
Công điện cũng yêu cầu các đơn vị khẩn trương đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng, đảm bảo diện bao phủ vaccine.
Yêu cầu Thủ tướng các đơn vị tiếp tục thực hiện nghiêm chỉnh tiêm chủng vaccine miễn phí cho các đối tượng đảm bảo kịp thời, an toàn, hiệu quả.
Đồng thời nhấn mạnh, người đứng đầu đơn vị phải chịu trách nhiệm nếu để xảy ra tiêu cực trong việc tiêm chủng vaccine COVID-19 tại đơn vị của mình.
Theo thông tin của Bộ Y tế, trong ngày 25 tháng 9 có 787.838 liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Như vậy, trong tổng số liều vaccine đã được tiêm là 38.367.246 liều.
Trong đó tiêm một mũi là 30 400.
Liều, tiêm mũi 2 là 7.946.283 liều.
Sau khi tp hcm có chủ trương tháo dỡ dần các chốt nội ô, các giàn giáo, ghế đá khung sắt.
Chấn các hẻm, khu dân cư trước ngày 30 tháng 9. Hàng trăm con hẻm trước đây đã bị rào bít bùng, nay đã được mở thông thoáng.
Ông Trần Phi Long, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 11 cho biết, quận đã tháo bớt một số chốt tại các phường.
Tới ngày 30 tháng 9, khi thành phố có chỉ đạo chung sẽ tiến hành tháo dỡ trong một ngày là xong.
Về các chốt cứng trên các tuyến đường lớn thì quận sẽ chuyển từ kẽm gai sang giăng dây có kiểm soát.
Quận 5 làm từ từ chứ không hàng loạt vì sợ người dân chủ quan nên phải có bước đệm.
Quận làm âm thầm chứ không công bố và đang bước vào đợt xét nghiệm toàn dân đợt cuối trước ngày 30 tháng 9.
Nếu kết quả khả quan sẽ gỡ dần các chốt.
Việc gỡ diễn ra ở các chốt nội bộ phận, còn các chốt liên quận thì xem thành phố đánh giá như thế nào mới quyết định.
Riêng việc đi lại trước ngày 30 tháng 9 thì vẫn kiểm soát theo quy định.
Sau 30 tháng 9 sẽ thực hiện theo chỉ đạo và cách chống dịch mới của thành phố.
Vùng xanh thật xanh sẽ gỡ hẳn, các vùng khác thì vẫn kiểm soát chặt để an toàn.
Sau đó sẽ đánh giá như thế nào mới thu hẹp dần.
Chúng tôi làm lặng lẽ, có thể dân ngủ dậy thấy rào đã mở rồi thì cũng giúp bà con nhẹ nhàng đầu óc.
Ngay cả việc mở chợ vùng xanh cũng giúp bà con thấy cuộc sống nhộn nhịp lại, nhẹ nhàng hơn, tinh thần tốt hơn.
Bà Trương Minh Kiều, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 5 cho biết.
Tại vùng xanh quận 7, ông Trần Chí Dũng, Phó Bí thư Thường trực Quận ủy cho biết hiện tại vẫn chưa thực hiện việc tháo chốt.
Quận có chủ trương nhưng phải đợi hướng dẫn của Ủy ban Nhân dân thành phố và Công an thành phố bằng văn bản chính thức.
Riêng 12 chốt cửa ngõ, thành phố sẽ giữ lại để kiểm soát phương tiện từ các tỉnh thành ra vào thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể các chốt liên phường, xã, thị trấn, các chốt ở tuyến đường nhỏ sẽ được gỡ.
Lực lượng chức năng ở các địa phương hiện tại đang đảm trách quản lý các chốt nhỏ có thể sẽ được đưa quay về lại phường.
Để có nhiều thời gian chăm sóc, lo an sinh đời sống cho người dân hơn.
Còn tại các chốt trên đường Đỗ Xuân Hợp, Xa lộ Hà Nội, cán bộ trực chốt tại đây cho biết vẫn kiểm tra theo quy định bình thường.
Chốt thực hiện kiểm tra giấy đi đường và mã QR di chuyển nội địa của người dân.
Khi nào Ủy ban Nhân dân thành phố và Công an thành phố cho hướng dẫn ngưng kiểm tra, tháo chốt bằng văn bản thì mới dừng.
Phương án lưu thông giữa tp hcm và các tỉnh đi lại trong thành phố để áp dụng từ ngày 1 tháng 10 đang được Sở Giao thông Vận tải lấy ý kiến.
Nhiều băn khoăn đặt ra, người lao động quay lại thành phố Hồ Chí Minh bằng cách nào, thông tin cho xe cá nhân ra sao?
Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, việc xây dựng phương án nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho xe chở hàng hóa.
Và vận chuyển một số đối tượng cần thiết có nhu cầu lưu thông thường xuyên giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh để áp dụng từ ngày 1.
Việc tổ chức giao thông sau ngày 1 tháng 10 được chia thành 3 khu vực: phong tỏa, nguy cơ và bình thường mới.
Mỗi khu vực có một quy định cụ thể.
Cần thêm xe cá nhân, ông Nguyễn Ngọc Thanh, giám đốc công ty vận tải Kim Phát, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Phần lớn các doanh nghiệp vận tải đã được tháo gỡ những khó khăn trong lưu thông hàng hóa.
Tuy nhiên, doanh nghiệp đang đối mặt với sự thiếu hụt nguồn hàng nghiêm trọng khiến hàng loạt container phải nằm bãi.
Nguyên nhân do các tỉnh thành đang áp dụng giãn cách.
Các nhà máy tạm ngưng sản xuất hoặc chỉ hoạt động cầm chừng nên hàng hóa vận chuyển trở nên khan hiếm.
Khi Sở Giao thông Vận tải đưa ra những lộ trình lưu thông sang hướng mới từ ngày 1 tháng.
Phần lớn cho phép nhiều lĩnh vực phương tiện hoạt động, thuận lợi cho người dân.
Ô tô, xe máy vẫn chưa được nhắc tới trong đề xuất lần này của Sở Giao thông Vận tải.
Trong khi đó, số đông người lao động đi bằng xe cá nhân, chẳng hạn sáng lên thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Tối về lại Đồng Nai. Do đó, chúng ta cần có những quy định cụ thể hơn về loại phương tiện xe máy.
Để người dân đi lại được thuận tiện nhưng kiểm soát an toàn.
Ông Phúc Thọ, giám đốc công ty vận tải Thành Bưởi chi nhánh Cần Thơ nêu ý kiến.
Vận tải đường bộ, ngoài xe buýt, taxi chạy trong nội thành nên cởi mở để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Tuy nhiên, trong phương án vẫn chưa đề cập rõ cách thức quản lý xe tuyến cố định, xe hợp đồng như thế nào.
Trong ba phương án mà Sở Giao thông Vận tải đưa ra.
Nhưng khi đi vào thực hiện hoạt động lại rất khó khăn cho doanh nghiệp.
Đơn cử như phương án 1, doanh nghiệp sử dụng lao động tự tổ chức lên phương án.
Gửi đến Sở Giao thông Vận tải để cấp mã QR cho xe và thông báo đến các tỉnh.
Dù đây mới là phương án dự thảo, nhưng cần thống nhất các tiêu chí chung mà Bộ Giao thông Vận tải đang xây dựng.
Nên chờ Bộ Giao thông Vận tải đưa ra phương án cuối cùng.
Áp dụng chung sẽ có tính kết nối với từng địa phương, tầm bao quát rộng sẽ thuận lợi hơn.
Thành phố Hồ Chí Minh đang dần trở lại bình thường mới.
Nhưng quy định người lao động phải đáp ứng các điều kiện có kế hoạch làm việc.
Có xác nhận của doanh nghiệp, tiêm vaccine, có giấy xét nghiệm âm tính.
Được Ủy ban nhân dân thành phố nơi cư trú cho phép di chuyển.
Do đó, các quy trình như xác nhận âm tính hoặc được địa phương cư trú cho phép di chuyển.
Cần phải loại bỏ, tránh ùn ứ phức tạp.
Thành phố Đà Nẵng đã chi 260 tỷ đồng hỗ trợ cho hơn 450.000 đối tượng.
Cấp gần 1.600.
Tấn gạo và 30.000 xuất quà giúp người dân vượt qua khó khăn.
Trong thời gian bị ảnh hưởng bởi COVID-19.
Ông Nguyễn Văn An, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng cho biết.
Hiện một số địa phương đang rà soát những hộ bị sót ở các khu chợ.
Các hộ sống cùng một nhà để lên danh sách và chi trả trong thời gian sớm nhất.
Cụ thể, thành phố Đà Nẵng hỗ trợ mỗi người dân 500.000 đồng.
Kể cả hộ tạm trú, lao động thuê trọ, sinh viên.
Ngoài ra, Sở Lao động Thương binh và Xã hội đang trình Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Bổ sung hỗ trợ cho hơn 69.000 người lao động bị ảnh hưởng, mất việc làm.
Mỗi người lao động mất việc làm được hỗ trợ 1,5 triệu đồng.
Từ khi thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch.
Thành phố đã hỗ trợ 5 đợt cho người dân.
Mỗi hộ dân đều được hỗ trợ với mức 500.000 đồng.
Nhưng khi thực hiện hỗ trợ toàn dân, các xã phường rà soát quá nhanh.
Cho nên họ không rà soát hết được.
Hiện nay, các xã phường đề nghị hỗ trợ bổ sung khoảng 40.000 hộ.
Nên Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã trình Ủy ban Nhân dân thành phố tiếp tục hỗ trợ, ông An cho biết.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An cho biết.
Tính từ 18 h 26 tháng 9 đến 6 h ngày 27 tháng 9.
Tại Nghệ An ghi nhận một ca cộng đồng dương tính SARS-CoV-2 là một cụ bà 104 tuổi.
cụ thể đó là trường hợp của bà sinh năm một nghìn chín trăm mười bảy
1917, trú khối 15 phường Bến Thủy, thành phố Vinh.
Cụ là F1 và là bà cố của bệnh nhân được công bố trước đó.
Ngày 25 tháng 9, cụ được cách ly tại nhà và lấy mẫu gộp xét nghiệm cho kết quả nghi ngờ dương tính.
Ngày 26 tháng 9, cụ được lấy lại mẫu đơn gửi CDC, tối ngày 26 tháng 9 cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Sau khi có thông tin, ngay trong đêm 26.
Lực lượng chức năng thành phố Vinh đã phong tỏa chung cư Gia Thịnh Phát, nơi cụ M sinh sống.
Được biết, chung cư này có tổng số 314 hộ đang sinh sống với khoảng 800 nhân khẩu.
Như vậy, tính từ đầu mùa dịch đến nay,
Trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã ghi nhận 1.823 bệnh nhân mắc COVID-19 ở 21 địa phương.
Thành phố Vinh 653, Yên Thành 119, Diễn Châu 194, Quỳnh Lưu 146, Nam Đàn 88, Cửa Lò 83, Nghi Lộc 68, Hưng Nguyên 64, Kỳ Sơn 62.
Quế Phong 52, Đô Lương 43, Tương Dương 29, Nghĩa Đàn 27, Tân Kỳ 24, Hoàng Mai 22, Thanh Chương 17.
Con Cuông 16, Anh Sơn 15, Quỳ Hợp 14, Thái Hòa 6, Quỳ Châu 1.
Lũy tích số bệnh nhân điều trị khỏi ra viện là 1.734 người.
Lũy tích số bệnh nhân tử vong là 17 người, số bệnh nhân hiện đang điều trị là 71 người.
Ubnd tỉnh Thái Nguyên cho phép tất cả các cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ, doanh nghiệp hoạt động trở lại trong trạng thái bình thường mới.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên yêu cầu các đơn vị phải tạo mã QR điểm khai báo y tế.
Quản lý thông tin người ra vào đơn vị, cơ sở kinh doanh và phục vụ công tác truy vết khi cần thiết.
Đơn vị không đảm bảo yêu cầu về phòng chống dịch thì phải tạm dừng hoạt động và hoàn toàn chịu trách nhiệm theo quy định của pháp luật.
Cũng theo quy định của Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên, các loại hình kinh doanh dịch vụ, khu, điểm du lịch, sinh thái, danh thắng, dịch vụ spa.
Chăm sóc sắc đẹp, cắt tóc, gội đầu, phòng tập gôn 3D, sân tập gôn chỉ phục vụ khách cư trú thường xuyên tại tỉnh Thái Nguyên.
Ubnd tỉnh Thái Nguyên cũng yêu cầu khi tổ chức các sự kiện, hội nghị tập trung đông người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Đơn vị tổ chức phải xin ý kiến cấp có thẩm quyền trước khi tổ chức thực hiện. Các hoạt động văn hóa, tôn giáo, tín ngưỡng, đám tang, đám cưới.
Thể dục thể thao, tham quan, du lịch, đảm bảo thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế và không tập trung quá 50 người trong cùng một thời điểm.
Đối với người ngoại tỉnh khi di chuyển vào tỉnh Thái Nguyên, Ủy ban nhân dân tỉnh này yêu cầu phải có xét nghiệm bằng phương pháp PCR âm tính trong vòng 72 giờ.
Đối với người đã tiêm 2 mũi vaccine, nếu đến từ vùng cam chỉ cần cách ly tại nhà 3 ngày, vùng đỏ phải cách ly tập trung 7 ngày, theo dõi tại nhà 7 ngày.
Các trường hợp khác phải thực hiện quy định cách ly tập trung 14 ngày.
Lực lượng công an của tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông đang phối hợp làm rõ vụ việc.
Một tài xế xe tải và xét nghiệm khai tên giả và sau hai lần test nhanh cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2 thì bất ngờ lên xe bỏ đi.
Theo thông tin, một tài xế xe tải sinh năm 1975, ngụ huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông, tới bệnh viện Nhi Đức Tâm, thành phố Buôn Mê Thuột để test nhanh COVID-19.
Sau khi nhận thông báo mẫu test nhanh hai lần đều dương tính với SARS-CoV-2, người này nhanh chóng ra xe bỏ đi.
Sau đó, cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức truy tìm.
Tuy nhiên, sau khoảng 40 phút, người này đã lái xe quay lại bệnh viện nhưng tiếp tục gây bất ngờ khi khai một tên khác và thông tin sinh năm 1991, ngụ huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Chiều 26 tháng 9, ông Võ Minh Hùng, Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Buôn Mê Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết kết quả xét nghiệm PCR khẳng định tài xế này dương tính với SARS-CoV-2.
Ông cho biết thêm, lực lượng công an huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông và công an thành phố Buôn Ma Thuột đã phối hợp làm việc với những người liên quan để làm rõ vì sao tài xế lại khai tên giả và rời khỏi bệnh viện khi được thông báo test nhanh dương tính SARS-CoV-2.
Lực lượng chức năng tỉnh Gia Lai đang tạm giữ một tài xế xe cứu thương có hành vi chở F0 rồi thả giữa trung tâm thành phố Pleiku.
Công an tỉnh Gia Lai đang tạm giữ tài xế Trần Hùng Thanh, sinh năm 1979, trú tại xã Suối Đỏ, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh, cùng phương tiện là xe cấp cứu mang biển kiểm soát 70B 02463 vì vi phạm về quy định phòng chống dịch COVID-19.
Theo điều tra ban đầu, ông Thanh điều khiển xe cấp cứu trên xuất phát từ ấp Phước Lợi 1, xã Suối Đỏ, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh đi đến huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Xe đến chốt kiểm soát số 3, cầu 110, địa phận giáp ranh giữa Gia Lai và Đắk Lắk.
Tại đây, ông Thanh khai đi cùng một người tên Nguyễn Văn Tình, không rõ địa chỉ. Ông Thanh cũng làm cam kết không dừng đỗ, không đón trả khách, không bốc hàng hóa, không tiếp xúc với người dân và không lưu trú trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Tuy nhiên, khi di chuyển qua địa bàn thành phố Pleiku, ông Thanh đã cho một người xuống xe tại khu vực trước khách sạn Hoàng Anh Gia Lai vào khoảng 22 giờ ngày 24 tháng 9.
Qua xét nghiệm, Trung tâm Y tế huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai xác định được ông B sinh năm 1974, thôn 5, thị trấn Đắk Đoa, huyện Đắk Đoa tái dương tính SARS-CoV-2.
Ông B khai là vừa trở về địa phương thông qua phương tiện là xe cấp cứu biển kiểm soát 70B02463 do ông Thanh điều khiển.
Bản tin toàn cảnh Covid chiều 27 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
Kính chào và hẹn gặp lại.